Thông tin mới nhất liên quan đến vụ nữ sinh viên bị bạn trai đánh tử vong tại Lào Cai xảy ra vào ngày 16 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam với Phạm Văn Tùng.
Trú tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả chết người.
Trước đó, vào ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Lào Cai nhận được kết quả giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Với nguyên nhân tử vong của nạn nhân là do chấn thương sọ não không hồi phục.
Ngay trong ngày 15 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Đồng thời áp giải đối tượng Phạm Văn Tùng tới hiện trường để thực nghiệm điều tra vụ án.
Kết quả điều tra xác định giữa Tùng và bạn gái xảy ra mâu thuẫn.
Tùng đã chửi bới, tát và đẩy ngã nạn nhân từ trên giường xuống nền nhà.
Nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.